Của các tia cực tím. Đấy là một cái yếu tố cũng khá là quan trọng và cũng khá là nguy hiểm. Nó có thể gây nên những cái tổn thương nhẹ thì là những cái bỏng da, còn mạnh hơn thì nó là những cái nguồn cơn của những.
trong thời điểm nắng nóng như hiện nay theo bác sĩ nắng nóng có phải là nguyên nhân gây ra không ạ
Sẽ tăng lên trong những ngày qua rất là nhiều, cũng như là ở trẻ em thì trên những cái bệnh nền có thể đây là một điều kiện để phát sinh các cái bệnh nền đó. Trong cái thời điểm nắng nóng như hiện nay, vậy thì theo bác sĩ, nắng nóng có phải là nguyên nhân gây ra không ạ? Nắng nóng chắc chắn là một trong những nguyên nhân để có thể làm tăng lên các bệnh về tiêu hóa.
Ví dụ chúng ta sẽ thấy là trong cái mùa nắng nóng thì tỷ lệ các bệnh tiêu chảy cũng do nhiễm khuẩn.
Hay là chúng ta nói đến do cái nguồn thức ăn bị ngộ độc, nhiễm độc, nhiễm khuẩn nó sẽ tăng lên.
Bởi vì là cái điều kiện bảo quản nó không được thuận lợi và vi khuẩn sẽ dễ dàng phát sinh trong điều kiện đó.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã bắt đầu thấy có bệnh nhân đã đến viện với các cái chẩn đoán ban đầu.
Mà các bạn thấy có thể đầu tiên đấy là các bệnh lý sốt xuất huyết.
Hiện tại thì sốt xuất huyết cũng đã bắt đầu manh nha xuất hiện.
Và các cái biến chứng của sốt xuất huyết thì có thể là rất nặng, có thể đến tử vong.
Bên cạnh đấy thì chúng ta thấy một loại bệnh mà chúng ta có thể thấy liên quan rất chặt chẽ với mùa.
Đấy là viêm não Nhật Bản B.
Viêm não Nhật Bản B thì là một cái bệnh lý mà nó liên quan nhiều đến sự di cư của một số loài chim.
Và mang theo lại virus này dẫn đến là cái hiện tượng ở trong mùa hè. Cái.
Tỷ lệ viêm não Nhật Bản B sẽ tăng lên.
Ngoài ra thì có một bệnh lý mà năm nào cũng đến cái mùa này sẽ xuất hiện.
Đấy là Trần Thời Miệng.
Đây là một bệnh lý mà trong vòng khoảng một chục năm nay.
Thì chúng ta thấy cứ đến mùa hè là bắt đầu có cái tỷ lệ này tăng lên rất nhiều.
Nó liên quan đến các yếu tố vệ sinh của cá nhân cũng như là vệ sinh trong cộng đồng.
Vậy thì trong mùa nắng nóng, khi mà phát hiện người thân mắc các bệnh truyền nhiễm.
Thì theo bác sĩ chúng ta phải xử trí như thế nào ạ?
Khi phát hiện ra được em bé mắc các bệnh truyền nhiễm như vậy.
Thì ví dụ như là em bé mắc các bệnh truyền nhiễm liên quan đến vấn đề ngộ độc thức ăn.
Hoặc là một cái tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Thì chúng ta sẽ phải xác định xem là cái nguồn thức ăn đó có còn hay không.
Và để chúng ta có thể mang cái mẫu bệnh phẩm đi để có thể làm xét nghiệm.
Cũng như là gì ạ?
Chúng ta sẽ kiểm tra những cái người mà ăn cùng với đứa trẻ.
Bởi vì rất là có thể những cái người ăn cùng với trẻ cũng sẽ có các dấu hiệu ngộ độc tương tự.
Và cũng có thể là cái nguồn mầm bệnh để mang lan đi ra nơi khác.
Cái thứ hai là khi chúng ta phát hiện ra đứa trẻ có cái mắc các bệnh truyền nhiễm.
Thì việc đầu tiên đấy là chúng ta phải cách ly bệnh nhân đã.
Có nghĩa là cách ly bệnh nhân với những người khác trong gia đình.
Tạo một cái không gian riêng để cho em bé hoặc người già đó.
Có thể tránh một cái sự lây nhiễm.

Và tiếp theo đó là chúng ta sẽ phải đưa em bé đến cơ sở y tế.
Cũng như là khai báo tất cả những yếu tố liên quan đến dịch tễ.
Để cho người làm y tế có thể đánh giá được tình hình.
Cũng như là nhận định được cái nguồn lây ở đâu để có thể xử lý tận gốc ạ.
Vâng, thưa bác sĩ thì trong mùa hè thì thường có rất nhiều những cái bệnh truyền nhiễm.
Mà có thể diễn biến nặng nếu mà cha mẹ không lưu ý hoặc là chủ quan.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là.
Những cái bệnh lý nào thì nó sẽ gây ra những cái biến chứng nặng đối với trẻ ạ?
Như là chân tay miệng thì các bạn sẽ thấy được.
Em bé sẽ xuất hiện các cái nốt phỏng nước ở tay, chân, miệng.
Hoặc là các lỗ tự nhiên của cơ thể.
Ví dụ như là hậu môn hoặc cơ quan sinh dục.
Hoặc là sốt xuất huyết ạ.
Thì thường vào ngày thứ ba đến ngày thứ năm.
Em bé có thể xuất hiện các nốt xuất huyết ở trên da.
Hoặc ở đường tiêu hóa nếu trong những trường hợp rất nặng.
Thế còn với một cái bệnh lý mà chúng ta thấy rất quan trọng.
Đấy là và có ảnh hưởng cũng như là cái di chứng rất là lâu dài.
Đến chính bản thân đứa trẻ.
Đó là viêm não Nhật Bản.
Thì bên cạnh sốt thì em bé sẽ có các dấu hiệu của thần kinh.
Ví dụ như em bé đau đầu, em bé buồn nôn hoặc là nặng hơn.
Ở giai đoạn muộn hơn em bé có thể xuất hiện co giật và hôn mê.
Có một cái biện pháp hữu hiệu để phòng bệnh là tiêm vaccine.
Thế nhưng mà nhiều trẻ hoặc nhiều người lớn vẫn bị mắc bệnh.
Khi mà đã tiêm vaccine rồi.
Vậy thì bác sĩ có thể nói rõ cái lý do được không ạ?
Vấn đề tiêm vaccine đầu tiên đấy là tiêm vaccine phòng viêm não Nhật Bản.
Thì hiện tại như ở bệnh viện thì chúng tôi không gặp các bạn.
Nhỏ bị nữa.
Mà phần lớn là những bạn lớn có thể bị.
Đấy là lý do sao ạ?
Chúng ta quên mất mũi nhắc lại.
Vaccine viêm não sẽ tiêm trong vòng 5 năm đầu.
Đến hết năm thứ năm chúng ta sẽ có một mũi thứ ba.
Để có thể gọi là dự phòng viêm não.
Nhưng sau đấy chúng ta sẽ phải tiêm lại 5 năm một lần.
Để làm gì ạ? Để nhắc lại.
Nhắc lại cho cái cơ thể, gợi nhớ lại cho cái hệ miễn dịch của cơ thể.
Chống đỡ lại được với virus trong những cái khi mà tuổi của đứa trẻ cao hơn.
Cúm thì sẽ xảy ra vào khoảng thời kỳ là cuối năm. Nhưng mà.
Nhưng mà chúng ta sẽ phải tiêm vaccine vào khoảng từ tháng 6 đến tháng 9.
Để khi dịch cúm xảy ra thì chúng ta có kháng thể để có thể chống lại.
Rất nhiều bà cha mẹ hoặc là rất nhiều người là gì ạ?
Đến khi bắt đầu dịch cúm xảy ra rồi bắt đầu cuống cuồng đi tiêm.
Và như thế thì nó không có giá trị.
Vâng, dự báo trong thời gian tới thì sẽ còn nhiều đợt nắng nóng xảy ra.
Vậy thì bác sĩ có khuyến cáo gì tới người dân?
Để phòng chống nắng nóng.
Cũng như là các cái bệnh truyền nhiễm.
Đặc biệt là đối với người già và trẻ nhỏ ạ.
Riêng với nắng nóng thì chúng ta sẽ phải chú ý.
Thứ nhất là người dân tránh đi ra ngoài đường trong khoảng thời gian mà nhiệt độ quá cao.
Cái khoảng nhiệt độ cao cộng với cả cái tia UV rất lớn.
Đấy là khoảng từ 10 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều.
Nếu trong trường hợp cần thiết thì phải sử dụng các phương tiện chống nóng một cách hữu hiệu.
Ví dụ như là gì ạ?
Là mũ, là ô, là kính, là khẩu trang, là áo chống nắng.
Bên cạnh đấy thì các bạn thấy rằng là chúng ta.
Cần phải cung cấp nước cho cơ thể một cách đầy đủ.
Và cái lượng nước mà cho người lớn trung bình.
Theo như khuyến cáo là khoảng từ 2 lít đến 2 lít rưỡi trong một ngày.
Cạnh đó thì chúng ta sẽ thấy là một cái chế độ dinh dưỡng đầy đủ.
Về các thành phần cũng như các khoáng chất.
Để làm cho cơ thể tăng cường cái sức đề kháng.
Chống đỡ lại chung với các cái bệnh lý chung.
Và một cái điểm nữa.
Đối với nắng nóng thì chúng ta cần phải lưu ý là gì ạ?
Là các cái nguồn thực phẩm của chúng ta sẽ phải đảm bảo sạch.
Các thức ăn thì không nên mua quá nhiều.
Và để trữ trong tủ lạnh quá lâu.
Bởi vì khi nhiệt độ nắng nóng tăng bên ngoài lên.
Thì cái nhiệt độ của trong cái tủ lạnh của chúng ta cũng đã bị ảnh hưởng rất nhiều.
Và vì vậy thì tránh việc tích trữ đồ ăn quá lâu trong tủ lạnh.
Đấy có thể trở thành những mầm bệnh rất là lớn cho đường tiêu hóa.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Thanh Tú.
Đã có những cái thông tin chia sẻ rất là hữu ích.
trong chương trình của chúng tôi hôm nay ạ